Và các tỉnh phía Nam phòng chống dịch COVID-19. Thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, sáng nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an đã tổ chức lễ xuất quân tăng cường cán bộ y bác sĩ lên đường vào miền Nam chống dịch.
Tất cả đều chung một mong muốn sớm đẩy lùi đại dịch, góp phần ổn định cuộc sống cho người dân.
Tham gia đợt tăng cường lần này, đoàn cán bộ y tế Công an Nhân dân gồm 12 y bác sĩ, cán bộ y tế thuộc phòng y tế Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đây đều là những cán bộ, y bác sĩ trẻ có năng lực, giàu nhiệt huyết.
Theo kế hoạch được phân công, đoàn có nhiệm vụ chi viện cho Công an tỉnh Đồng Nai để phối hợp cùng với các lực lượng y tế khác.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 trong lực lượng công an cũng như nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Trước những yêu cầu về nhiệm vụ công tác, đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ tăng cường phải thực hiện nghiêm điều lệnh Công an Nhân dân.
Chỉ đạo điều hành của lãnh đạo các cấp, chính quyền địa phương và theo kế hoạch được phân công.
Thực hiện nghiêm hướng dẫn, khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, đặc biệt tuyệt đối không được chủ quan, lơ là trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Trên cơ sở khắc phục những khó khăn, mỗi cán bộ chiến sĩ phòng y tế, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Góp phần vào thành công chung trong công tác kiểm soát, ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Đồng Nai và các tỉnh phía Nam.
Hiện nay, tại thành phố Đà Nẵng, số ca cộng đồng giảm mạnh, tình hình dịch bệnh.
Dần được kiểm soát, để chủ động chuẩn bị các điều kiện bảo đảm việc tổ chức dạy học trực tiếp vào thời gian thích hợp.
Sở Giáo dục và Đào tạo đang phối hợp với các sở ngành liên quan tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố.
Phương án cho phép học sinh, giáo viên đang ở ngoài thành phố trở về.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng cho biết, đến ngày 14 tháng 9.
Có khoảng 8.000 giáo viên, học sinh của Đà Nẵng đang bị mắc kẹt ở 55 tỉnh thành phố.
Sở vẫn đang tiếp tục thống kê, ra soát để có số liệu chính xác.
Nếu tính cả người thân đi về cùng, ước tính khoảng 14 người.
Tuy nhiên, chỉ những trường hợp đang ở vùng xanh, vùng cam vàng mới được về thành phố.
Người trở về được quản lý cách ly và tổ chức lấy mẫu xét nghiệm SARS CoV-2 theo quy định.
Chúng tôi đang làm cái việc là thống kê chi tiết họ tên học sinh, địa chỉ các em hiện ở.
Cái vùng mà các em hiện ở là đang nhận định đánh giá là vùng xanh, vùng đỏ hay vùng cam.
Để chúng ta có cái phương án đưa các em về.
Thì hiện nay là trong quá trình là thống kê để có được cái số liệu chính xác.
Cùng phối hợp với công an thành phố, với Sở Y tế có phương án đón các em về học.
Trường tiểu học Núi Thành, quận Hải Châu có 69 học sinh và 4 giáo viên nhân viên đang ở ngoài thành phố.
Với kế hoạch cho phép học sinh và giáo viên trở về trước ngày 1 tháng 10.
Để sẵn sàng cho việc dạy và học trực tiếp ở thời điểm phù hợp, lãnh đạo nhà trường hết sức vui mừng.
Chúng tôi đánh giá cao cái tính nhân văn đã giúp cho học sinh, phụ huynh được trở lại gia đình.
Cũng như trở lại cái địa phương của mình để học.
Và với cái lộ trình như thế này, làm việc rất là khoa học.
Khi mà bố trí học sinh, giáo viên, nhân viên theo cái tỉnh thành.
Thì tôi nghĩ rằng là giáo viên và học sinh sinh viên yên tâm và nhất là phụ huynh.
Khi mà con cái người ta gửi ông bà ở xa và bản thân người ta cũng ở tại Đà Nẵng này.
Sau bao nhiêu tháng không gặp nhau.
Thì cái đó chính là cái nguồn động viên.
Lớn nhất cho người dân, phụ huynh và kể cả bản thân của giáo viên của chúng tôi.
Cùng với phương án cho phép giáo viên và học sinh trở về thành phố của ngành giáo dục và đào tạo.
Các trường học cũng đã sẵn sàng chuẩn bị cơ sở vật chất để đón các em đến lớp.
Đảm bảo vấn đề vệ sinh môi trường.
Nhất là khi nhiều cơ sở đã và đang được trưng dụng làm cơ sở cách ly tập trung.
Thời gian mà chúng ta đi học lại thì cũng chưa được xác định.
Nhưng khi có cái thông báo của cơ quan chức năng rằng có thể đi học trở lại.
Thì chúng tôi sẽ có những cái chỉ đạo cũng như hướng dẫn các trường thực hiện cái vệ sinh của sát khuẩn.
Cũng như chuẩn bị những điều kiện cơ bản nhất.
Hiện nay, tất cả học sinh của Đà Nẵng đang ở các tỉnh thành.
Cũng như học sinh của các địa phương đang ở tại thành phố Đà Nẵng.
Đều được tạo điều kiện bố trí học tạm thời để việc học của các em không bị gián đoạn.
Tuy nhiên, việc được trở về với gia đình để sẵn sàng đến lớp khi tình hình dịch bệnh ổn định.
Là mong mỏi của đa phần học sinh và các bậc phụ huynh.
Tiếp tục với các tin tức an ninh.
Trật tự đang giao dịch mua bán giấy tờ giả, đối tượng Tăng Minh Hiếu.
trú tại quận 4 vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với công an quận 4 tp hcm bắt quả tang.
Khám xét nơi ở của Hiếu, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 6 giấy phép lái xe.
Ba căn cước công dân không gắn chip, 4 bộ hồ sơ bằng lái, 2 máy in màu.
Máy làm thẻ căn cước công dân, 3 mẫu phôi giấy phép lái xe, 2 mẫu phôi căn cước công dân.
Một máy tính xách tay. Kiểm tra trong máy tính và USB có 664 file các loại giấy tờ bằng cấp.
Chứng chỉ, giấy phép lái xe, căn cước công dân, bảng điểm, giấy khai sinh, v v.
Và nhiều tăng vật khác phục vụ cho việc làm giấy tờ giả.
Hiếu khai nhận làm các loại giấy tờ giả theo yêu cầu của khách hàng.
Trong 4 tháng nay, Hiếu đã làm giả và bán cho Phi Trí Lương trú tại quận Bình Tân.
Khoảng 24 giấy đi đường, thẻ tình nguyện viên của trung tâm cấp cứu 115.
Chứng minh nhân dân, căn cước công dân, giấy phép lái xe, hộ chiếu.
Sau đó, Lương đăng quảng cáo làm và cung cấp các loại giấy tờ đi đường.
Để qua chốt kiểm dịch covid mười chín, giao bán lại trên Facebook để kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 tp hcm.
Tiếp tục điều tra và xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại Hà Nội, trong khi việc kiểm soát các phương tiện ra vào ở cửa ngõ thủ đô.
Vẫn đang được siết chặt thì nhiều đối tượng lại tranh thủ tình hình dịch bệnh.
Phức tạp để trục lợi bằng việc cung cấp giấy đi đường giả, đưa người vượt chốt.
Mới đây, đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm đã triệt phá.
Một đường dây chuyên làm giấy đi đường giả để đưa người dân từ Hà Nội về Nghệ An.
Bất ngờ kiểm tra một chiếc xe đang lưu thông tại khu vực Cống Chèm, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Cơ quan công an phát hiện lái xe đang đón hai người chuẩn bị di chuyển về Nghệ An.
Dù cả ba người có đầy đủ giấy đi đường do công ty vận tải quốc tế Hồng Hà cấp.
Nhưng lái xe lại không phải người của công ty này, cũng không biết hai người cùng đi trên xe là ai.
Thấy có dấu hiệu nghi vấn, lực lượng chức năng đã đưa nhóm người này về trụ sở để làm rõ.
Tại đây, lái xe đã thừa nhận chở khách để lấy tiền.
Hai hành khách là công dân Nghệ An do muốn về quê nên đã liên hệ với công ty vận tải quốc tế Hồng Hà.
Để được vận chuyển chui qua các chốt kiểm dịch với giá 1 triệu đồng một người.
Toàn bộ giấy đi đường được công ty làm giả, mạo danh hành khách là nhân viên công ty để dễ dàng vượt chốt.
Tức là khi em được đưa về đây thì các chú ấy bảo là có.
Liên quan đến những cái việc làm cái giấy tờ đấy thì mình mới biết là mình làm chứ mình không biết là.
Mình không có nhu cầu để làm giả hay là làm như thế nào để vi phạm.
Tiến hành điều tra làm rõ, cơ quan công an đã xác định người phụ nữ này đứng đầu đường dây làm giả giấy tờ đi đường.
Để vận chuyển hành khách về quê giữa thời điểm dịch bệnh.
Lợi dụng việc công ty được phép ra đường để vận chuyển hàng thiết yếu.
Người này đã lên mạng tìm kiếm những người có nhu cầu về quê.
Sau đó điền đầy đủ thông tin vào giấy đi đường.
Và đóng dấu của công ty để đưa người vượt chốt.
Dù thực hiện chót lọt nhiều lần.
Nhưng người này vẫn cho rằng mình không trục lợi từ việc làm giả giấy đi đường.
Tôi không bao giờ có cái tư tưởng là cấp giấy đi đường và thu tiền giấy đi đường đấy cả.
Đấy là chắc chắn.
Nó hoàn toàn nó chỉ là bảo lãnh cho các bạn.
Đấy là người của nhân viên tôi.
Để tôi đưa các bạn về quê thôi.
Ngoài cái chuyến này thì chị Hồng đã tổ chức chót lọt được 3 chuyến với 9 đối tượng.
9 người về quê.
Hiện nay thì.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với chị Nguyễn Thị Thu Hồng.
Về cái hành vi làm giả giấy tờ tài liệu của cơ quan tổ chức.
Dù đã có một số trường hợp cấp khống làm giả giấy đi đường.
Để cấp cho những người không có công việc thiết yếu được ra đường.
Thế nhưng đây là trường hợp đầu tiên tại Hà Nội.
Bị cơ quan chức năng khởi tố, bắt tạm giam về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo điều 341 Bộ luật hình sự.
Hành vi này có thể bị phạt từ 2 đến 5 năm tù.
Liên quan đến vụ việc bé gái 6 tuổi ở phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội tử vong.
Nghi có dấu hiệu bị bạo hành.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Tử Liêm cho biết đang làm việc với bố của bé gái.
Theo khai nhận của bố cháu gái, khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 9, anh có đánh con.
Đến 16 giờ cùng ngày, mẹ cháu cho cháu ăn cháo và uống một viên panadol.
Thì cháu nôn nhiều, sau đó được đưa vào Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.
Tuy nhiên, cháu bé đã tử vong trước khi vào bệnh viện.
Qua thăm khám ban đầu, các bác sĩ nhận định nạn nhân có dấu hiệu bị bạo hành.
Nên đã yêu cầu công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội có mặt lập hồ sơ ghi nhận vụ việc.
Hiện ngôi nhà của gia đình cháu bé đã bị niêm phong.
Tài liệu có liên quan. Liên quan đến dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung, trước đó vào ngày 8 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa cũng đã khởi tố bắt tạm giam đối với nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa Lê Đức Vinh và nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Khánh Hòa Lê Mộng Điệp. Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An tiến hành khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 3 bị can gồm Cao Thanh Long, Đinh Tiến Dũng và Bùi Văn Sơn về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi.
Công vụ xảy ra tại hợp tác xã Kim Liên, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, đồng thời tổ chức khám xét khẩn cấp chỗ ở của ba bị can, thu nhiều tài liệu có liên quan đến hành vi phạm tội. Trước đó vào ngày 14 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khởi tố 3 bị can với cùng tội danh nêu trên. Quá trình điều tra, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An đã xác định 3 bị can gồm Cao Thanh Long là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Hợp tác xã Kim Liên, xã Diễn Kim, huyện Diễn Châu.
Bùi Văn Sơn, phó giám đốc hợp tác xã Kim Liên, Đinh Tiến Dũng, kế toán hợp tác xã Kim Liên, cùng trú tại xã Diễn Kim, huyện Diễn Châu.
Từ năm 2017 đến năm 2020, ba bị can đã căn cứ vào các quy định của tỉnh Nghệ An về việc triển khai chính sách hỗ trợ các hộ dân sản xuất muối trên địa bàn để cùng bàn bạc, thống nhất lập khống hồ sơ xin hỗ trợ xây dựng 151 bộ chất lọc cải tiến cho 96 xã viên, xóm các Bắc Liên, Kim Liên, Nam Liên và xã Diễn Kim, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền 453 triệu đồng.
Sau khi vụ việc được cơ quan điều tra làm rõ, các bị can trong vụ án đã tự nguyện khắc phục toàn bộ hậu quả thiệt hại.
Gây ra, tích cực hợp tác với cơ quan cảnh sát điều tra. Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Nghệ An đang tiếp tục điều tra giải quyết vụ việc.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành an toàn thực phẩm số 2 của Ủy ban nhân dân tỉnh vừa phát hiện một xe tải chở 2.500 chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ tại khu công nghiệp Châu Sơn, thành phố Phủ Lý. Kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 90C 10345 do lái xe Ngô Văn Hùng điều khiển.
Đều in chữ nước ngoài. Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng là Lê Hồng Sơn, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại đội 6 Thọ An, Đan Phượng, Hà Nội, đều không xuất trình được hóa đơn nguồn gốc xuất xứ của số thực phẩm trên.
Qua cái vụ việc ngày hôm nay ấy, thì chúng tôi nhận thấy rằng là những cái mặt hàng này thì chủ yếu là mặt hàng phục vụ trẻ em và là hàng thực phẩm để mà phục vụ người tiêu dùng nói chung.
Và được đối tượng phân phối về các cái điểm bán lẻ cũng như là các cái điểm bán online, bán trên mạng.
Và nó cũng là những cái mặt hàng mà rất là hot trong cái thời điểm này, đặc biệt là chúng ta theo dõi trên mạng.
Thế một lần nữa cũng muốn rằng là thông qua công tác kiểm tra thì cũng cảnh báo tới người tiêu dùng cũng như là các cơ quan chức năng là cần phải tăng cường hơn nữa.
Và nhận biết đối với các mặt hàng thực phẩm mà có nguồn gốc xuất xứ.
Từ nước ngoài không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam và không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng thì chúng ta cũng phải báo với các cơ quan chức năng cũng như là một người tiêu dùng thông thái để mà không ảnh hưởng đến sức khỏe.
Theo báo cáo điều tra, chủ kho hàng khai nhận số hàng hóa này được thu gom về từ biên giới, phục vụ thị trường mùa trung thu năm nay.
Tuy dịch Covid có những diễn biến phức tạp, nhưng các đối tượng buôn bán các loại hàng hóa này cũng sẽ nghĩ ra đủ các loại chiêu trò để đưa hàng sâu vào nội địa.
Việc vận chuyển thực phẩm là hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ được các đối tượng vận chuyển từ các tỉnh biên giới phía Bắc về Hà Nội thì với cái phương thức thủ đoạn là vô cùng tinh vi, là trên cái quãng đường vận chuyển đấy thì các đối tượng thường xuyên thay đổi biển số cũng như là lựa chọn những cung đường vắng người hoặc là đường tiểu ngạch để nhằm tránh cái sự kiểm soát của lực lượng cơ quan chức năng.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội cũng trong đó có phòng cảnh sát môi trường đã tích cực phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Để rà soát, phát hiện cũng như kiểm tra những trường hợp sai phạm, kiên quyết không để cái hành vi kinh doanh hàng hóa là thực phẩm không rõ nguồn gốc diễn ra để nhằm tránh cũng như là giảm thiểu cái nguy cơ gây mất vệ sinh an toàn thực phẩm đối với người tiêu dùng ạ.
Toàn bộ số hàng được cơ quan chức năng thu giữ, chờ kiểm định chất lượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin nhật ký an ninh tối ngày hôm nay.